Ngày 29 tháng 4, UBND huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định công bố dịch tả lợn châu Phi.
Tái xuất hiện trên địa bàn xóm Ngù, xã Hiền Lương.
Qua đó, các đơn vị chuyên trách tại các địa phương đã khẩn trương hướng dẫn người dân.
Các biện pháp ứng phó và quyết tâm không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Từ giữa tháng 4 đến nay, tình trạng lợn chết hàng loạt, tổng số lợn bị chết gần 200 con.
Đã diễn ra trên địa bàn xóm Ngủ.
Cán bộ thú y đã kịp thời lấy mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm và hướng dẫn hộ chăn nuôi.
Các biện pháp cấp bách tiêu hủy toàn bộ số lợn chết, đồng thời tạm ứng cho bà con vật tư.
Phun thuốc khử trùng tiêu độc, rắc vôi bột và các biện pháp cần thiết khác.
Nhằm khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Đối với đàn lợn còn khỏe, cán bộ chuyên ngành cũng khuyến cáo các hộ chăn nuôi.
Tăng cường công tác phòng bệnh, chú trọng các biện pháp chăm sóc, chế độ dinh dưỡng.
Tăng cường vệ sinh chuồng trại, bảo đảm điều kiện sống tốt nhất.
Hiện toàn xã Hiền Lương có trên 800 con lợn giống bản địa.
Đây là giống lợn đen thuần chủng, được người dân nuôi nhốt trong chuồng trại khép kín, bảo đảm vệ sinh.
Giống lợn này trong nhiều năm trở lại đây đã trở thành nguồn sinh kế phù hợp.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao cho nhiều hộ dân trên địa bàn.